Tiếp tục kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, sáng nay Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Qua thảo luận cho ý kiến về việc áp dụng biện pháp xử lý hành chính đối với người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và nghiện ma túy, được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Nhiều ý kiến đồng tình với việc cần thiết phải xử lý hành chính với những đối tượng này nhằm tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự, an toàn xã hội trong điều kiện Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng quy định này cần thống nhất với luật phòng chống ma túy hiện hành.
Đây là cái việc là nhằm quản lý tốt người sử dụng ma túy trong cái điều kiện hành vi sử dụng trái phép chất ma túy đang có cái xu hướng gia tăng.
Và đồng thời cái việc này thì qua xem xét các cái điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên á, thì nếu làm được cái việc này thì chúng ta sẽ đảm bảo được cái lợi ích tốt nhất cho trẻ em.
Một vấn đề cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến đó là quy định về ngừng cung cấp các.
Dịch vụ điện nước tại địa điểm vi phạm đối với cá nhân tổ chức vi phạm trong xây dựng công trình sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Nhiều ý kiến cho rằng việc bổ sung thêm biện pháp này sẽ góp phần tăng thêm công cụ mang tính mệnh lệnh phục tùng, thể hiện quyền lực nhà nước.
Có hiệu quả cao trong xử lý vi phạm, áp dụng trực tiếp với các cá nhân tổ chức có hành vi vi phạm hành chính, không tự nguyện chấp hành.
Có những doanh nghiệp là xin thưa với các đồng chí là cái biên bản xử phạt hành chính đưa ra nó dày gần như là cuốn tập học sinh.
Nhưng nó không thực hiện, nhưng mà rồi cũng không thể nào cưỡng chế được.
Bởi vì trong phía Bộ Công Thương là có đặt ra vấn đề là không được cúp điện, cúp nước.
Mà đã không cấp điện cấp nước thì xin thưa anh, hôm nay đến kiểm tra, đến xử phạt, anh rút lui thì vẫn sản xuất.
Tại phiên thảo luận tổ, nhiều ý kiến cũng cho rằng mục đích của việc xử phạt không phải là thu tiền cho ngân sách nhà nước.
Mà để người vi phạm không tái phạm và phòng ngừa cho những người khác.
Vì vậy, ngoài việc xử lý hành chính có thể sử dụng các biện pháp lao động công ích.